Thông tin từ Bộ Công Thương, trong tháng 12 năm 2016, Việt Nam không có trường hợp vi phạm nào khi xuất khẩu hàng thực phẩm sang Australia.
Theo đó, trong tháng 12 năm 2016, Bộ Nông nghiệp Australia kiểm soát và xác định những lô hàng thực phẩm có nguy cơ ảnh hưởng tới sức khỏe cộng đồng.
Nếu vi phạm sẽ không được phép bán tại nước này.
Đồng thời, nhà nhập khẩu phải hủy hoặc tái xuất về nước xuất xứ dưới sự giám sát của các cơ quan chức năng Australia.
Các lô hàng tiếp theo sẽ bị kiểm tra 100% cho đến khi đạt được tiêu chuẩn quy định.
Kết quả kiểm tra nguy cơ từ thực phẩm nhập khẩu, kiểm tra hóa chất, chất gây ô nhiễm và độc tố toxin hay kiểm tra ngẫu nhiên.
Thì Việt Nam không có trường hợp vi phạm nào trong tháng 12 năm 2015.
Tính chung cả năm 2016, Việt Nam có 12 trường hợp vi phạm, giảm 50% so với năm 2015.